Tình trạng khai thác cát tràn lan mất kiểm soát, vi phạm nghiêm trọng các quy định về pháp luật.
Tại khu vực mỏ cát xã Giao Thiện, huyện Giao Thủy đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định.
Họp các ngành chức năng và chỉ đạo là dừng khai thác.
Thế nhưng trên thực tế thì tình trạng khai thác vẫn đang tiếp diễn.
Người dân sinh sống tại xóm 29 và 30 của xã Giao Thiện cho biết.
Nhiều ngày qua, công ty cổ phần thủy sản Xuân Thủy vẫn cho hàng chục tàu thuyền.
Đục khoét lòng sông cả ngày lẫn đêm.
Điều này khiến người dân địa phương rất lo sợ vì sạt lở có thể diễn ra bất cứ lúc nào.
Không chỉ người dân xã Giao Thiện mà ở bên kia bờ sông.
Người dân xã Nam Hồng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình cũng rất bức xúc khi tàu thuyền hút cát cả ngày lẫn đêm.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ra văn bản đình chỉ hoạt động hút cát của công ty cổ phần thủy sản Xuân Thủy.
Tại mỏ cát Giao Thiện từ ngày 17 tháng 8 để các cơ quan quản lý nhà nước.
Giả soát, thanh tra, kiểm tra việc chấp hành pháp luật của doanh nghiệp khai thác cát.
Thế nhưng, trong suốt thời gian từ ngày 19 tháng 8 đến nay.
Hoạt động khai thác cát của công ty cổ phần thủy sản Xuân Thủy vẫn diễn ra rầm rộ.
Mà vẫn chưa phải chịu bất cứ hình thức xử phạt nào của các cơ quan chức năng tỉnh Nam Định.
Ngày ngày, việc hút cát trên sông vẫn diễn ra ngay cạnh trạm kiểm soát biên phòng Ba Lạt.
Khiến dư luận đặt câu hỏi phải chăng có sự bảo kê tiếp tay cho doanh nghiệp chống lệnh cấp trên.